Thưa quý vị, Tết Nguyên đán thì đang đến rất gần và bên cạnh những niềm hân hoan đón chờ năm mới.
Thì có một hiểm họa vẫn treo lơ lửng, đó chính là tai nạn do pháo nổ.
Và năm nào cũng vậy, các vụ tai nạn liên quan tới pháo tự chế lại liên tiếp xảy ra.
Nếu như may mắn giữ được tính mạng thì sức khỏe cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để lại hậu quả đáng tiếc và thậm chí không thể hồi phục dẫn đến tàn phế.
Tay em giờ chỉ còn hai ngón và một đốt thôi.
Về phục hồi chức năng thì chắc chắn là không còn được như xưa nữa rồi.
Thấy sốc, buồn, thấy hối hận.
Em cũng đã nghe rất nhiều việc của pháo rồi, nhưng mà em nghĩ là nó sẽ không đến với mình.
Nhưng mà không may nó lại đến như này.
Một thiếu niên 17 tuổi ở Thái Nguyên đã bị dập nát hoàn toàn bàn tay phải và chân phải.
Đang phải trải qua ca phẫu thuật phức tạp.
Nguyên nhân cũng chỉ vì làm theo hướng dẫn trên mạng.
Tự mua thuốc pháo về, cho vào máy xay sinh tố để làm pháo tự chế.
Trong quá trình xay, máy đã phát nổ, kèm các mảnh vụn của máy khiến bệnh nhân bị thương nặng.
Vào viện thì bệnh nhân trong tình trạng sốc do mất dịch, mất máu rất là nhiều.
Thì trước khi mà mổ thì chúng tôi là phải truyền dịch.
Và truyền máu cho cháu để thoát sốc, sau đó mới có thể phẫu thuật được.
Thì kíp mổ của chúng tôi huy động là gần đến 10 người để có thể mổ cả hai tay, hai đùi.
Cẳng bàn chân và vùng bẹn bìu cho cháu.
Sau mổ thì cháu vẫn còn trong tình trạng sốc và chúng tôi tiếp tục phải truyền đến 3 lít máu.
Cho tổng số mà cơ thể của mình.
Thế thì sau khi mổ xong ngày thứ ba thì bệnh nhân đã có thể về toàn trạng là ổn định hơn.
Nhưng mà để lại một cái di chứng.
Là tàn phế ở tay bên phải, mất bốn ngón tay trên một bàn tay. Thì đây là một trường hợp rất là xót xa.
Vì bệnh nhân là trong một cái độ tuổi rất là trẻ, mới có 17 tuổi, rất là nhiều tương lai.
Dù thường xuyên cảnh báo, nhưng các bệnh viện vẫn cấp cứu các trường hợp làm pháo tự chế.
Do xem hướng dẫn trên mạng hoặc tự mua thuốc nổ từ các nguồn khác nhau.
Chỉ trong 2 tuần, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã tiếp nhận 5 trường hợp bị tai nạn nghiêm trọng.
Do tự chế và sử dụng pháo nổ.
Hầu hết bệnh nhân ở độ tuổi thiếu niên.
Nhẹ nhất cũng mất vài ngón tay.
Theo bác sĩ, khả năng phục hồi của các bệnh nhân này là không cao, chỉ khoảng 40.
Và sẽ phải mang di chứng suốt đời, gây khó khăn trong sinh hoạt và cuộc sống.
Tổn thương do pháo, đặc biệt là tổn thương do sóng nổ.
Thì nó là tổn thương mà nó để lại nhiều những cái hậu quả mà không chỉ là những phần mà mình nhìn thấy.
Mà nó gây ra ảnh hưởng nhiều đến cái bộ phận nằm sâu trong cơ thể.
Ví dụ như là gân, xương, mạch máu và thần kinh.
Và để lại nhiều những cái di chứng nặng nề về sau này.
Mặc dù đã cùng với cả các cái thầy thuốc rất là giỏi của phía bệnh viện.
Đã cố gắng nghĩ ra nhiều các biện pháp để tạo hình phục hồi.
Tuy nhiên thì cái mức độ phục hồi rất là hạn chế.
Do đó mà tôi cũng chỉ mong muốn là làm sao mà bậc phụ huynh cần phải quan tâm hơn.
Cũng như là nhà trường và xã hội cần phải quan tâm thêm.
Và thực hiện nhiều những biện pháp để phòng ngừa.
Cũng như là.
Cấm việc sử dụng các chất nổ và đặc biệt là pháo.
Khi Tết cận kề, các vụ tai nạn liên quan đến pháo tự chế.
Lại gắn với các em thanh thiếu niên.
Thật đau lòng và đáng tiếc, để lại nỗi đau không thể nào nguôi ngoai.